Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa thi hành các quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Lê Trúc Hào.
Trú tại tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 16 tháng 3 năm 2022, Lê Trúc Hào cùng nhóm bạn tổ chức nhậu tại phường Phú Khương.
Thành phố Bến Tre thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với nhóm thanh niên khác, trong đó có Phạm Nam Sơn.
Sau đó Sơn dùng xe mô tô bỏ chạy. Thấy vậy, Hà điều khiển xe ô tô đuổi theo Sơn.
Khi đến khu vực xã Phú Hưng, Hào đã dùng xe ô tô đâm vào xe mô tô của Sơn đang điều khiển.
Làm anh này bị té ngã và thương tích 87.